Và để có thêm góc nhìn từ phía người tiêu dùng, hôm nay chúng tôi mời đến trường quay ông Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam.
Trước tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Ngay sau đây thì xin mời ông cùng với quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Dự thảo tiêu chuẩn quốc gia về quy phạm thực hành sản xuất nước mắm do Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn soạn thảo.
Dù theo giải thích chỉ là tự nguyện, không ép buộc, nhưng đang bị cho là sẽ làm khó ngành nước mắm truyền thống.
Theo đó, một số quy định trong dự thảo tiêu chuẩn được cho là không phù hợp, như chỉ phân thành hai loại là nước mắm nguyên chất và nước mắm.
Dự thảo cũng yêu cầu kiểm soát dư lượng các loại thuốc thú y, thuốc bảo vệ thực vật, trong khi nguyên liệu làm nước mắm truyền thống là cá được đánh bắt từ biển.
Lý giải về dự thảo tiêu chuẩn này, ban soạn thảo cho rằng dự thảo là tiêu chuẩn về quá trình.
Chứ không phải là tiêu chuẩn về yêu cầu kỹ thuật của sản phẩm, không đưa ra các chỉ tiêu và mức giới hạn cần tuân thủ đối với các chỉ tiêu đó cho sản phẩm cuối cùng. Mục đích chính của cái tiêu chuẩn này cũng như cái tiêu chuẩn.
Báo cáo các đồng chí là nó đưa ra các cái khuyến khích, cái khuyến nghị về việc xác định các cái mối nguy và từ đó thì là có thể là đưa ra các khuyến nghị, các cách thức để giúp cho nhà sản xuất có thể hạn chế các mối nguy đó để tránh rủi ro cho chính nhà sản xuất và cho người tiêu dùng, mà nó mang tính chất khuyến nghị.
Khuyến nghị thì có thể là anh áp dụng hoặc anh không áp dụng.
Quản lý là dựa vào tiêu chuẩn. Tiêu chuẩn là cái dùng để phân biệt cái này với cái kia và để đánh giá cái này tốt hay xấu và để cơ quan quản lý kiểm tra anh xem có đạt hay không.
Là Chủ tịch Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam thì ông có suy nghĩ như thế nào về phản ứng của những người sản xuất?
Nước mắm truyền thống trước cái dự thảo tiêu chuẩn này? Tôi cũng khi mà tiếp cận với cái dự thảo đấy thì chính tôi cũng rất là băn khoăn và tôi cũng rất chia sẻ với cái phản ứng của các cái nhà sản xuất.
thì tôi thấy tiêu chuẩn có mấy vấn đề thế này
Tựu chung có mấy vấn đề thế này. Tức là ta muốn là cái khái niệm đưa ra làm sao có thể phân biệt được.
Mà góc độ người tiêu dùng chúng tôi cũng mong muốn như vậy.
Người tiêu dùng thực hiện quyền lựa chọn.
Mà muốn lựa chọn một cách chính xác đấy thì cái hàng hóa, cái nhãn hàng hóa nó phải hết sức là minh bạch.
Bản chất nhãn hàng hóa là cái gì?
Là phải nói lên cái tính chất của hàng hóa, nói cái nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Thì nếu chúng ta mà đưa một cái khái niệm.
Là nước mắm, gồm có nước mắm và những cái phụ gia, hóa chất, phẩm màu, rồi thuốc bảo quản.
Tất nhiên dù có thể là được phép sử dụng nhưng mà nó khác với cái nước mắm truyền thống.
Thế vậy ở đây thì có còn là nước mắm hay không?
Cho nên nhiều người gọi là cái nước chấm công nghiệp là như vậy.
Thế thì hai cái này nó phải có cái rạch ròi.
Kể cả tên gọi nó phải rạch ròi.
Trong dự thảo tiêu chuẩn thì được cho là không phù hợp khi mà chỉ phân định thành hai loại là nước mắm nguyên chất và nước mắm.

Vậy thì có nên chăng là chúng ta cần phải định nghĩa rõ ràng các cái loại khái niệm ở trong cái dự thảo tiêu chuẩn này?
Đáng chú ý là cái khái niệm nước mắm đưa ra đấy, thì tôi xin đọc nguyên văn thế này.
Sản phẩm được chế biến từ nước mắm nguyên chất, có thể bổ sung nước muối, đường và phụ gia thực phẩm, có thể điều chỉnh màu, điều chỉnh mùi.
Thế thì cái khái niệm nước mắm này đấy thì nó cũng tương tự như cái nước mắm mà tôi gọi là nước chấm công nghiệp hiện nay đấy.
Thì như vậy là người tiêu dùng sẽ có cái sự nhầm lẫn.
Đứng về mặt khái niệm thì tôi nghĩ là phải lấy cái quy chuẩn đang hiện hành.
Như trên tôi nói là quy chuẩn là cái bắt buộc phải thực hiện.
Thế quy chuẩn hiện nay nó chỉ một khái niệm.
Đây tôi có mang quy chuẩn theo đây.
Nước mắm là dung dịch đạm trong và đóng vào không vẩn đục.
Được tạo thành từ quá trình lên men hỗn hợp cá và hoặc thủy sản khác và muối.
Tức nó chỉ một khái niệm thôi.
Thế cái tiêu chuẩn mới thế này để thêm một cái khái niệm là nước mắm nguyên chất.
Rồi lại nước mắm.
Thế người tiêu dùng đi mua hàng hóa, mua nước mắm thì hầu hết ta chỉ tiếp cận là nước mắm thôi.
Tôi nghĩ là trường hợp này thì phải có một cái phân biệt rạch ròi.
Cụ thể ở đây là chúng ta sẽ có một cái dòng nước mắm công nghiệp.
Ta định nghĩa nó ra.
Nước mắm công nghiệp là gì?
Phải có cái tiêu chuẩn riêng cho cái nước mắm hoặc là nước chấm công nghiệp.
Và thứ hai là cái tiêu chuẩn cho cái nước mắm.
Đưa ra khái niệm như vậy, thứ nhất là nó cũng không phù hợp với cái quy chuẩn.
Và ta biết là cái quy chuẩn ban hành là do một cơ quan có thẩm quyền ban hành và bắt buộc phải áp dụng.
Còn tiêu chuẩn đưa ra đấy thì mang tính chất khuyến khích và mang tính chất tự nguyện áp dụng.
Thế thì nguyên tắc cái tiêu chuẩn nó phải phù hợp với cái quy chuẩn.
Vì quy chuẩn là bắt buộc phải thực hiện.
Điều mà các nhà sản xuất nước mắm truyền thống lo ngại nhất chính là dùng thẩm quyền của cơ quan nhà nước.
Để đưa ra định nghĩa xóa.
Nhòa ranh giới giữa nước mắm truyền thống và nước mắm pha chế công nghiệp.
Hiện có khoảng 2.800 cơ sở sản xuất nước mắm truyền thống.
Và đều được cục tri cục hay phòng an toàn vệ sinh thực phẩm cấp phép chứng nhận cơ sở đủ điều kiện sản xuất.
Việc đưa các tiêu chuẩn này bị xem là gây khó khăn cho ngành nước mắm làm theo cách truyền thống đã có từ hàng trăm năm nay.
Chúng tôi là những nhà sản xuất nước mắm truyền thống phản đối là bởi vì không tách bạch được cái định nghĩa và khái niệm.
Thế nào là nước mắm truyền thống và thế nào là nước mắm công nghiệp.
Từ đó đánh đồng khái niệm nước mắm, khiến cho nó tạo ra những cái rào cản kỹ thuật gây khó cho nước mắm truyền thống.
Nước mắm truyền thống là nước mắm mà ủ từ cá muối trong lên men trong môi trường muối mặn trong thời gian tối thiểu là 6 tháng đến một năm.
Vài sản phẩm với thành phần chính là cá và muối.
Còn nước mắm công nghiệp sản xuất bằng cách lấy nước mắm truyền thống về và pha đấu thêm rất nhiều loại phụ gia.
Vì cách thức sản xuất khác nhau nên chất lượng nó sẽ khác nhau.
Và từ đấy thì không thể đánh đồng một cái bộ tiêu chuẩn về quy phạm sản xuất cho hai loại hình nước mắm này được.
Hãy trả lại tên cho nước mắm truyền thống.
Chúng tôi không cần người tiêu dùng ủng hộ nước mắm truyền thống bằng cách kêu gọi tẩy chay nước mắm công nghiệp.
Mà hãy trả lại một cái tên gọi đúng nghĩa cho nước mắm truyền thống và phân định rõ nước mắm truyền thống và nước mắm công nghiệp.
Còn quyền lựa chọn là của người tiêu dùng.
Nhưng từ cơ chế, từ văn bản pháp quy, từ định nghĩa phải minh bạch rõ vấn đề này.
Rõ ràng là cái quy trình sản xuất khác nhau, nguyên liệu đầu vào khác nhau thì cần phải có những bộ tiêu chuẩn khác nhau.
Và cái điểm chung cuối cùng cho các sản phẩm kể cả truyền thống hay không truyền thống thì vẫn là cái chất lượng và cái độ an toàn vệ sinh thực phẩm cho người dùng.
Với cái quy mô và nhu cầu của Việt Nam hiện nay thì nếu như không có nước mắm công nghiệp thì cái sản lượng của nước mắm truyền thống cũng chưa chắc đã đủ cho người dùng.
Nhưng cái mà chúng tôi quan tâm là cái chất lượng cuối cùng của các loại nước mắm khi ra thị trường là phải đảm bảo an toàn cho người dùng.
Cái thứ hai là tạo một sân chơi cạnh tranh bình đẳng và sòng phẳng ở trên thị trường.
Thưa ông, dự thảo thì cũng yêu cầu là kiểm soát dư lượng các loại thuốc thú y này, thuốc bảo vệ thực vật trong cái nước mắm truyền thống.
Đây được coi là những tiêu chuẩn nhằm bảo đảm chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tuy nhiên là những cái yêu cầu này thì dường như là thiếu tính thực tế. Ông đánh giá như thế nào về điều này?
Đưa ra những cái quy định cụ thể về mặt tiêu chuẩn ấy.
Nó nhằm là loại bỏ những cái mối nguy về an toàn, trong đó an toàn thực phẩm đối với người tiêu dùng.
Thì cái đấy là cần thiết.
Nhưng trong trường hợp này thì lại phải xem xét một trường hợp rất cụ thể.
Thì tôi cũng chia sẻ với nhiều ý kiến của các cái nhà sản xuất mắm truyền thống đấy.
Cũng có cái lý của người ta.
Bởi lẽ là nếu mà cá mà nuôi trong cái môi trường nước ngọt hoặc.
Nước lợ tóm lại thế.
Thì sẽ có cái chuyện mà thức ăn.
Đã nuôi thì phải có thức ăn.
Thì thức ăn có thể anh không có kiểm soát tốt.
Thì nó có những cái chất tăng trọng, có những cái chất kháng sinh, vân vân.
Thì nó sẽ tồn dư ở cái nguyên liệu cá.
Nếu khi lấy vào làm trường.
Thì nó sẽ chuyển sang khi nước mắm nó sẽ có cái tồn dư đấy.
Thì cần kiểm soát.
Nhưng ở đây thì tôi thấy rất nhiều nhà sản xuất nước mắm truyền thống.
Người ta phân tích.
Và cái nước mắm là sản xuất từ cái cá biển.
Nước mặn.
Cái thứ này ngoài biển để làm trượt thì chắc là có lẽ không có.
Tất nhiên nó cũng có trường hợp mà cá biển cũng có những cái chuyện ngộ độc.
Ví dụ như là cái vụ mà ô nhiễm môi trường ở Hà Tĩnh trước đây chúng ta biết rồi.
Đấy thì cá còn chết cơ mà.
Thứ đấy mà đưa vào mà sản xuất nước mắm.
Rõ ràng nó sẽ có cái nguy cơ đưa sang nước mắm.
Nhưng trong trường hợp mà nó quá hạn hữu.
Thế thành ra là cái quy định mà nó không thực tiễn ấy.
Thì vô tình chung, tôi nói thật là vô tình chung.
Ít nhất là làm khó cho cái nước mắm truyền thống.
Chưa nói đến gọi là mang tính chất rào cản kỹ thuật.
Bởi vì đã gọi là tiêu chuẩn.
Dù là anh không bắt buộc áp dụng.
Dù là khuyến khích.
Nhưng mà khi mà thấy rằng là so với cái tiêu chuẩn này không đáp ứng.
Thì riêng cái thông tin ấy thôi thì tôi nghĩ là cũng đã mất điểm trong cái con mắt người tiêu dùng rồi.
Thực tế thì ngành sản xuất nước mắm truyền thống thì cũng mong muốn là.
Quy chuẩn nào đi chăng nữa thì cũng phải dựa trên thực tế.
Và ngành sản xuất nước mắm công nghiệp thì cũng có những cái quy trình sản xuất riêng.
Và cái đối tượng khách hàng riêng.
Chính vì thế mà làm sao để mà chúng ta có thể hài hòa được giữa hai cái ngành sản xuất này ạ?
Không bao giờ chúng tôi nghĩ là tẩy chay cái thứ nước mắm nào cả.
Kể cả nông công nghiệp.
Bởi vì khi mà anh sản xuất ra một cái sản phẩm.
Mà được cơ quan nhà nước công nhận nó an toàn.
Thì dù là nước mắm truyền thống hay công nghiệp.
Thì đều được phép lưu thông bình đẳng.
Trên thị trường. Cái việc thứ nhất.
Thứ hai, cái vấn đề đặt ra là cái gì?
Là cái thông tin.
Cho người tiêu dùng nó phải rõ, phải minh bạch.
Máu công nghiệp thì có tên của nó công nghiệp.
Và đi theo đó là cái tiêu chuẩn tương ứng.
Và nước mắm truyền thống thì có tên nước mắm truyền thống.
Và có những tiêu chuẩn phù hợp với nó truyền thống.
Và tôi đồng tình với ý kiến là.
Nó phải xuất phát từ thực tế.
Bởi vì cái tiêu chuẩn ban hành ra đấy.
Một trong mục tiêu là gì?
Nhằm bảo vệ cho cái sản xuất.
Và nhằm bảo vệ cho chính người tiêu dùng.
Và cho chính những doanh nghiệp làm ăn.
Một cách nó chính đáng.
Thế đấy là mục tiêu.
Và tất nhiên là giúp cho cơ quan quản lý nữa.
Mà chúng ta biết nước mắm nó không.
Đơn thuần là cái đồ chấm.
Mà nó là một cái văn hóa rồi.
Và ngoài ra không phải chỉ là cái mặt hàng tiêu dùng.
Nó là công ăn việc làm của vạn người lao động.
Vì đất nước chúng ta là có biển.
Trải dài các cái tỉnh ven biển như vậy.
Mà hầu hết các tỉnh ven biển là có cái chuyện sản xuất nước mắm.
Tùy quy mô khác nhau.
Đều có nước mắm.
Vậy thì công ăn việc làm như thế nào?
Và không phải đơn thuần là cái người sản nước mắm.
Cái người đánh bắt ấy.
Thế rồi cái người mà theo dịch vụ theo.
Của cái nghề nước mắm rất nhiều.
Vậy chúng ta phải bảo tồn.
Phải phát triển.
Vậy thì theo ông, nếu như mà dự thảo tiêu chuẩn này được ban hành.
Thì ông có lo ngại điều gì hay không?
Ý kiến dư luận như vậy.
Đặc biệt là ý kiến của các cái chuyên gia.
Ý kiến của các nhà sản xuất nước mắm truyền thống.
Thì tôi tin rằng không có ban soạn thảo nào.
Cứ bỏ ngoài tai mà cứ ban hành.
Nó có cái chuyện mà nó vẫn cứ ban hành.
Tôi giả sử tình huống xấu nhất đi.
Thì cái điều chúng tôi lo là cái gì?
Thứ nhất là đứng về góc độ tiêu dùng đấy.
Thì người tiêu dùng sẽ.
Bị gọi là không.
Được thực hiện cái quyền của mình.
Cái quyền được thông tin.
Một cách chính xác, một cách đầy đủ.
Về hàng hóa.
Đấy là cái quyền bị xâm hại.
Xâm hại ngay từ chính sách chứ chưa nói chuyện thứ hai đấy.
Thì chính cái sự nhầm lẫn người dùng như vậy đấy.
Thì nó tạo ra một cái thị trường.
Cạnh tranh không lành mạnh.
Thì vậy thì sẽ nguy cơ ảnh hưởng đến.
Sự phát triển bền vững của cái ngành nước mắm truyền thống.
Và tất cả chúng ta chắc không ai mong muốn.
Bởi vì nó không phải nó chỉ là.
Mất đi một cái thứ nước mắm.
Truyền thống như vậy và thứ hai là liên quan đến.
Công ăn việc làm, vấn đề xã hội rất lớn, tôi nghĩ như vậy.
Chúng ta vẫn biết là nước mắm là một loại gia vị.
Không thể thiếu đối với cái mỗi bữa cơm.
Của người Việt.
Và nước mắm cũng là một nét văn hóa của chúng ta.
Và rất hy vọng là.
Mỗi cái quy định tiêu chuẩn được ban hành.
Thì đều phải dựa trên mục đích là.
Vì người dân, để cho người dân dễ lựa chọn.
Và lựa chọn được những sản phẩm phù hợp.
Đến đây thì cũng xin được cảm ơn.
Những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn, sau nhiều bàn cãi.
Trên các phương tiện truyền thông, tại cuộc họp.
Giao ban báo chí ngày 12 tháng 3.
Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Phạm Công Tạc.
Cho biết sẽ dừng công bố dự thảo.
Tiêu chuẩn quốc gia, quy phạm thực hành.
Sản xuất nước mắm để tiếp tục xin.
Ý kiến của các tổ chức hiệp hội.
Nhằm bảo đảm sức khỏe, quyền lợi.
Của người tiêu dùng và không để ảnh hưởng.
Đến các tổ chức sản xuất kinh doanh nước mắm.
Rõ ràng đây là một tín hiệu vui.
Cho những người sản xuất nước mắm.
Và người tiêu dùng. Hy vọng một dự thảo.
Mới sẽ tiếp thu được nhiều ý kiến.
Đóng góp, qua đó đạt được sự đồng thuận.
Của các bên đáp ứng tiêu chuẩn.
Của tình hình mới. Và đến đây.
Chương trình Tâm điểm của truyền hình nhân dân.
Cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào.